Thưa quý vị và các bạn, hiện nay lực lượng lao động khuyết tật đang chiếm một tỷ lệ không nhỏ ở nước ta.
Tuy nhiên, lao động khuyết tật vẫn gặp phải nhiều rào cản trong quá trình tiếp cận cơ hội việc làm.
Cả nước mới có khoảng 30% trong tổng số gần 2 triệu người khuyết tật ở độ tuổi lao động.
Còn khả năng lao động có việc làm, tạo thu nhập cho bản thân, gia đình và xã hội.
Điều đó cũng có nghĩa Việt Nam hiện còn hơn 1 triệu người khuyết tật có khả năng lao động chưa tham gia lao động.
Trong khi đó, số lượng lao động tiếp cận được việc làm chỉ chủ yếu làm nông, lâm, ngư nghiệp.
Công việc không ổn định, thu nhập thấp.
Nằm trong làng lụa Vạn.
Phúc, Hà Đông của Hà Nội, hợp tác xã Vụn hay còn được biết tới với cái tên Vụn Art đã trở thành một địa điểm được nhiều người biết đến.
Không chỉ người Việt Nam, rất nhiều bạn bè quốc tế cũng biết tới địa điểm này bởi một sản phẩm độc đáo, tranh lụa từ vải vụn.
Các sản phẩm ở đây độc đáo từ chính những bức tranh được làm ra bởi các mảnh vải vụn và cũng độc đáo từ chính người làm ra nó, những người khuyết tật.
Theo chia sẻ của anh Lê Việt Cường.
Giám đốc Hợp tác xã Vụn, Vụn Art và cũng là Chủ tịch Hội người khuyết tật Hà Đông.
Thì cái tên Vụn có ý nghĩa là ghép những mảnh vải vụn nhỏ mà mọi người vẫn nghĩ là sẽ bỏ đi.
Thế nhưng, những mảnh vải vụn cũng giống như cuộc đời của hơn 20 người khuyết tật ở đây.
Ghép lại với nhau thành một mảng, tạo ra ý nghĩa xã hội lớn.
Lấy cảm hứng từ chủ đề tranh dân gian Việt Nam như tranh hàng trống, tranh Đông Hồ.
Các sản phẩm ở đây mang đậm bản sắc dân tộc, chứa đựng văn hóa, tâm hồn Việt Nam.
Việc tạo ra một hợp tác xã như thế này không chỉ giúp tạo ra những sản phẩm độc đáo.
Giới thiệu tới du khách trong nước và quốc tế mà còn giúp tạo ra công ăn việc làm.
Cho những người khuyết tật và góp phần tránh lãng phí, bảo vệ môi trường.
Hợp tác xã Vụn Át của chúng tôi thì được thành lập năm 2018.
Nhưng mà trước khi thành lập thì chúng tôi đã tổ chức dạy nghề, đào tạo nghề.
Tranh ghép bằng vải cho các bạn khuyết tật từ năm 2017.

Cũng theo chia sẻ của anh Lê Việt Cường, thì để có thể duy trì được hợp tác xã này.
Ngoài sự trợ giúp của chính quyền địa phương về địa điểm.

Của dự án đào tạo nghề tranh ghép vải cho người khuyết tật quận Hà Đông.
Do quỹ Abilis của Phần Lan tài trợ.
Thế nhưng dù nhận được những sự hỗ trợ tích cực từ các cơ quan, tổ chức, Vụn Art.
Vẫn gặp phải nhiều khó khăn như công tác đào tạo nghề hay vấn đề đầu ra của sản phẩm.
Nó rất là nhiều khó khăn, chẳng hạn xuất phát từ ý tưởng đấy.
Nếu mà không có cái sự hỗ trợ của quỹ Abilis Phần Lan thì chúng tôi cũng không thể triển khai được nghề.
Tức là nó khó khăn về cái kinh phí đào tạo.
Vì cá nhân tôi thì cũng không thể làm có đủ kinh phí để hỗ trợ cho các bạn.
Khó khăn thứ hai nữa là vấn đề về ý thức của người khuyết tật.
Thì đa số các bạn khuyết tật thì được gia đình chiều chuộng.
Tức là nghĩ là con mình người khuyết tật, đâm ra các bạn sẽ cái sức ì nó rất là lớn.
Đối với những cái dạng tật thì lại.
Chúng tôi phải thuê giáo viên ngôn ngữ người ta về dạy.
Nhưng gặp những bạn không biết đọc, không biết viết, không biết cả ngôn ngữ, cũng là rào cản.
Bây giờ chúng tôi mất đến 6 tháng để dạy một bạn làm cái đấy.
Thì cái năng suất nó đã thấp rồi, nó còn tụt xuống thấp nữa hơn nhiều nữa cơ.
Cái tính cạnh tranh của doanh nghiệp nó sẽ giảm đi.
Và cái tỷ lệ mà cái doanh nghiệp nhận người khuyết tật vào nó sẽ ít đi.
Trách nhiệm xã hội thì đương nhiên doanh nghiệp nào cũng muốn làm.
Tuy nhiên nó phải có lợi nhuận, hai cái đấy tôi nghĩ nó phải tỷ lệ với nhau.
Khó khăn về giao tiếp khi có nhiều người lao động ở nhiều dạng khuyết tật khác nhau.
Đối với mỗi dạng khuyết tật như tự kỷ, khuyết tật trí tuệ, câm điếc.
Lại đòi hỏi anh Cường và những người hướng dẫn, đào tạo nghề.
Phải học hỏi, tìm hiểu ngôn ngữ, cách tiếp cận để hướng dẫn cho từng người khuyết tật ở từng dạng tật khác nhau.
Khó khăn về sức khỏe mỗi khi thời tiết thay đổi khiến người khuyết tật đau ốm, không kịp chạy đơn hàng.
Rồi khó khăn từ chính bản thân người khuyết tật.
Khi khả năng tiếp thu, học nghề không được tốt.
Bên cạnh đó, tại một số nơi vẫn còn tình trạng kỳ thị.
E ngại khi tiếp nhận lao động là người khuyết tật. Đúng khó, không ai nhận những hội bị Tết tận này đi ra ngoài xã hội.
Họ bảo không nhận những đứa bị tật nguyền. Trước đây tôi đã từng đi học và bây giờ tôi mới làm được ở đây ạ.
Mọi người dạy rất là nhiệt tình và dễ hiểu.
Nhưng mà tôi thấy làm cắt dưỡng rất khó.
Có các hình tròn cả hình vuông ạ.
Trung tâm Thời trang Dệt may xuất khẩu M2 là một đơn vị được biết đến với vai trò là cầu nối giữa các nhà sản xuất hàng may mặc trong nước với người tiêu dùng Việt Nam và thế giới.
Có số lượng lao động khoảng 600 người.
Cùng quy mô 21 cửa hàng, điểm bán tại Hà Nội, Thanh Hóa và Nghệ An.
Đơn vị này luôn nỗ lực đổi mới và nâng cấp về mọi mặt, từ hình thức, nội dung, quản trị đến dịch vụ, chất lượng sản phẩm.
Và với quy mô ngày càng mở rộng, đơn vị này luôn có nhu cầu tuyển dụng nhằm thay thế và bổ sung nhân sự.
Một trong những đối tượng lao động được công ty quan tâm tới là người khuyết tật.
Tuy nhiên, dù tích cực thực hiện trách nhiệm xã hội.
Nhưng công ty này vẫn chưa tìm kiếm được những lao động phù hợp.
Một trong những nguyên nhân được đơn vị này xác định là do bản thân người khuyết tật chưa thực sự tự tin vào khả năng của mình.
Dù lực lượng lao động khuyết tật tại Việt Nam hiện nay đang chiếm một số lượng không nhỏ.
Tuyển dụng thêm nhân sự rất là nhiều cho cái vấn đề là thay thế, bổ sung cũng như mở mới. Thì về cái lao động người khuyết tật thì chúng tôi cũng rất là mong muốn và đón nhận với cái lao động người khuyết tật, với khối lượng của người lao động khuyết tật bây giờ là 8 triệu.
tuy nhiên cũng chưa tiếp cận được đến với doanh nghiệp
Thì tôi nghĩ là cái nguyên nhân có thể là do phía cả về phía bên bên nhà tuyển dụng cũng như là lao động người khuyết tật.
Thì đang e dè hoặc là lo ngại một vấn đề gì đó mình có thể chưa đáp ứng được về vấn đề sức khỏe cũng như vấn đề chuyên môn.
Cho nên là mặc dù là M2 nói riêng cũng như là các cái doanh nghiệp chú trọng đến cái tính cộng đồng.
Tính xã hội nhưng mà vẫn chưa khai thác hết được những cái khoảng trống về cái lực lượng lao động người khuyết tật đến thời điểm hiện tại.
Tôi nghĩ là ở những mức độ khuyết tật khác nhau và cái khả năng lao động cũng như cái trình độ chuyên môn của các bạn ấy.
Vẫn có thể đáp ứng được một vài vị trí phù hợp với lại cái khả năng lao động của mình cũng như tình hình sức khỏe của bản thân mình.
Cũng như công ty cổ phần M2 Việt Nam, nhiều doanh nghiệp tại Việt Nam hiện nay có trách nhiệm với xã hội rất cao.
Khi đặt ra mục tiêu giúp những người yếu thế có công việc và thu nhập nuôi sống bản thân.
Trong việc tuyển dụng, nhiều doanh nghiệp đã ưu tiên dành một số chỉ tiêu cho người khuyết tật.
Thế nhưng việc tuyển dụng vẫn rất khó khăn bởi nhiều yếu tố, từ cả phía khách quan lẫn chủ quan đến từ phía người lao động là người khuyết tật.
Do nhiều cái nguyên nhân khác nhau thì người khuyết tật tìm cái cơ hội việc làm là tương đối khó khăn.
Thứ nhất là cũng do cái vấn đề về giáo dục, tức là nhiều người khuyết tật thì hạn chế về mặt giáo dục cho nên là cái cơ hội việc làm cũng ít.
Thứ hai là có rất nhiều rào cản, ngay bản thân là nhiều gia đình.
Các thành viên trong gia đình của người khuyết tật họ cũng nghĩ là họ có thể hỗ trợ cho người khuyết tật.
Cho nên không nghĩ là người khuyết tật phải và nên có việc làm để ổn định, để có thể là tự chủ sau này.
Và nhiều người khuyết tật đi kiếm việc làm thì lại gặp các rào cản khác, ví dụ như định kiến của xã hội, đặc biệt là định kiến của các chủ doanh nghiệp.
Khi họ nhìn thấy người khuyết tật thì họ cũng rất ngại tuyển người khuyết tật.
Có nhiều nơi họ sẵn sàng hỗ trợ, ủng hộ các quỹ từ thiện.
Tuy nhiên mà để mà họ sẵn sàng nhận người khuyết tật vào làm việc thì đấy cũng là một vấn đề.
Ngoài ra thì có những cái rào cản khác, ví dụ như về tiếp cận công trình công cộng rồi đi lại giao thông cũng khó khăn.
Thành ra tất cả những cái đấy nó sẽ làm cho các cơ hội về việc làm của người khuyết tật ngày càng hạn chế đi.
Trong những năm qua, để tạo việc làm cho người khuyết tật đang trong độ tuổi lao động.
Nhiều tổ chức, hội nhóm đã liên kết với nhiều đơn vị liên quan như trung tâm dịch vụ việc làm.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên.
Nhiều dự án mô hình đào tạo nghề đến bố trí công việc cũng đã được xây dựng và triển khai thực hiện.
Giúp người khuyết tật được tiếp cận và nâng cao trình độ hiểu biết, từ đó tìm kiếm việc làm liên quan.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, yếu tố quyết định trong tìm việc vẫn là người khuyết tật phải vượt lên chính mình.
Biết năng lực và sở thích gì để có hướng đi đúng.
Người khuyết tật là một lực lượng lao động tiềm năng và có nhiều khả năng đặc biệt.
Bởi vậy nếu phát huy được đúng khả năng của mình.
Thì đây sẽ là lực lượng có đóng góp không nhỏ cho sự phát triển kinh tế, xã hội của đất nước. Vấn đề về việc làm cho người khuyết tật, chúng ta thấy nó khó. Bản thân bây giờ thanh niên học xong đại học ra trường cũng đã khó rồi, cho nên chúng ta nhìn nhận cái việc đó là một thực tế. Vậy thì để giải quyết vấn đề thực tế này đó là nó có nhiều cái vấn đề được đặt ra. Trước kia chúng ta nhớ là pháp lệnh người tàn tật thì mỗi doanh nghiệp có từ 1 tới 3% người khuyết tật được lao động.
Nhưng mà khi trở thành luật thì còn chỉ là khuyến khích thôi.
Cho nên chúng tôi mong muốn là khi mà luật được sửa đổi sắp tới đó.
Thì sẽ điều chỉnh là quy định ít nhất là được 1%.
Tất nhiên chúng ta không thể nào làm hết tất cả, bởi vì thanh niên với mình bây giờ cũng đã khó rồi.
Cho nên cái chính là gì? Chính là mình hy vọng rằng trong những năm sắp tới đất nước mình sẽ phát triển.
Đặc biệt là kinh tế tư nhân theo cái tinh thần nghị quyết Trung ương 12.
Thì bản thân những cái kinh tế đó chính người khuyết tật cũng có thể làm được.
Và người khuyết tật có thể hỗ trợ.
Ngay chính người khuyết tật của mình và tất cả mọi người đều có thể tham gia để mà hỗ trợ cho người khuyết tật.
Thống kê của Ủy ban Quốc gia về người khuyết tật cho thấy.
Cả nước hiện có khoảng 8 triệu người khuyết tật từ 5 tuổi trở lên.
Trong đó 40% người khuyết tật còn khả năng lao động.
Nhằm giúp người khuyết tật vượt lên hoàn cảnh, ngoài các chính sách bảo trợ xã hội.
Những năm qua, nhà nước và cộng đồng xã hội đã tạo điều kiện thuận lợi.
Để người khuyết tật tiếp cận với nguồn vốn ưu đãi, học nghề, tìm việc làm.
Vì vậy, bên cạnh sự hỗ trợ của cộng đồng và xã hội.
Bản thân người khuyết tật cần vượt qua những rào cản của mình.
Đồng thời, cần định hướng rõ nghề nghiệp và tự mình tìm hiểu, tiếp cận thị trường lao động.
Thông qua nhiều kênh thông tin khác nhau để có thể tìm được việc làm phù hợp nhất.
Quý vị và các bạn thân mến.
Hỗ trợ giải quyết việc.
Làm cho người khuyết tật không chỉ là hoạt động giúp nhóm lao động này tự tin vượt lên hoàn cảnh.
Hòa nhập cộng đồng mà còn góp phần giảm bớt gánh nặng cho gia đình, người khuyết tật và xã hội.
Chính vì vậy, Đảng và Nhà nước luôn tạo mọi điều kiện để người khuyết tật có thể thực hiện đầy đủ.
Các quyền và nghĩa vụ cơ bản của công dân thông qua việc ghi nhận quyền của người khuyết tật.
Trong Hiến pháp, Luật Lao động, Luật Người khuyết tật năm 2013.
Theo quy định tại khoản 1 điều 2.
Luật người khuyết tật năm 2010 thì.
Người khuyết tật là người bị khiếm khuyết một hoặc nhiều bộ phận cơ thể.
Hoặc bị suy giảm chức năng được biểu hiện dưới dạng tật.
Khiến cho lao động, sinh hoạt, học tập gặp khó khăn.
Đối với các đối tượng là người khuyết tật.
Bộ luật Lao động của nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam sửa đổi, bổ sung năm 2012.
Điều 4. Chính sách của nhà nước về lao động, những quy định chung quy định. 7.
Bảo đảm nguyên tắc bình đẳng giới, quy định chế độ lao động và chính sách xã hội.
Nhằm bảo vệ lao động nữ, lao động là người khuyết tật.
Người lao động cao tuổi, lao động chưa thành niên.
Điều 12 Chính sách của nhà nước hỗ trợ phát triển việc làm, chương 2, việc làm.
Có chính sách bảo hiểm thất nghiệp, các chính sách khuyến khích để người lao động tự tạo việc làm.
Hỗ trợ người sử dụng lao động, sử dụng nhiều lao động nữ, lao động là người khuyết tật.
Lao động là người dân tộc ít người để giải quyết việc làm.
Những quy định riêng đối với lao động chưa thành niên và một số loại lao động khác.
Mục 4, lao động là người khuyết tật nêu rõ.
Điều 176, chính sách của nhà nước đối với lao động là người khuyết tật.
Nhà nước bảo trợ quyền lao động, tự tạo việc làm của lao động là người khuyết tật.
Có chính sách khuyến khích và ưu đãi người sử dụng lao động.
Tạo việc làm và nhận lao động là người khuyết tật vào làm việc.
Theo quy định của luật người khuyết tật.
Chính phủ quy định chính sách cho vay vốn ưu đãi từ Quỹ quốc gia vì việc làm.
Đối với người sử dụng lao động, sử dụng lao động là người khuyết tật.
Điều 117, sử dụng lao động là người khuyết tật. 1.
Người sử dụng lao động phải bảo đảm về điều kiện lao động, công cụ lao động.
An toàn lao động, vệ sinh lao động, phù hợp với lao động là người khuyết tật.
Và thường xuyên chăm sóc sức khỏe của họ.
Người sử dụng lao động phải tham khảo ý kiến lao động là người khuyết tật.
Khi quyết định những vấn đề liên quan đến quyền và lợi ích của họ.
Điều 178, các hành vi bị cấm khi sử dụng lao động là người khuyết tật.
Sử dụng lao động là người khuyết tật suy giảm khả năng lao động từ 51% trở lên.
Làm thêm giờ, làm việc vào ban đêm.
Sử dụng lao động là người khuyết tật làm những công việc nặng nhọc.
Độc hại, nguy hiểm hoặc tiếp xúc với các chất độc hại theo danh mục.
Do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chủ trì phối hợp với Bộ Y tế ban hành.

điều một trăm bảy mươi tám các hành vi bị cấm khi sử dụng lao động là người khuyết tật
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.